Đã quyết định khoanh vùng cách ly y tế trong vòng 7 ngày từ giờ ngày 4 tháng 9 đến giờ ngày 11 tháng 9.
Đối với khu dân cư có bệnh nhân mắc bạch hầu với 247 hộ, 1.010 nhân khẩu.
Tạm dừng các hoạt động tập trung đông người và các trường học đứng chân trên địa bàn thôn.
Cũng cho học sinh nghỉ học đến hết thời gian cách ly.
Chúng tôi đang triển khai các biện pháp. Thứ nhất là lập các cái chốt để coi như là cách ly cái khu vực đó.
Không cho người dân là coi như đi qua lại, trừ trường hợp là người dân thật cần thiết thì chúng tôi mới cho ra để bảo đảm công tác cách ly.
Tính đến ngày 4 tháng 9, toàn tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận 41 trường hợp dương tính với bạch hầu.
Ở 15 xã thuộc 6 huyện thành phố là huyện Mờ Rắc, Krông Bông, Lắk, Cư Mờ Ga, Chư Quynh và thành phố Buôn Ma Thuột.
Chiều qua, ông Nguyễn Hồng Song, Giám đốc Văn phòng đăng ký đất đai tp Đà Nẵng cho biết.
Đơn vị này đã có văn bản tạm đình chỉ công tác.
Giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai quận Sơn Trà có liên quan đến vụ một cán bộ chi nhánh này.
Mang giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại cơ quan cho người ngoài mượn.
Theo đó, ông Lê Phước Thương, giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai quận Sơn Trà.
Cùng hai cán bộ khác tại chi nhánh này đã bị tạm đình chỉ công tác 45 ngày kể từ ngày 3 tháng 9.
Để phục vụ cho quá trình thanh tra của Sở Tài nguyên và Môi trường tp Đà Nẵng.
Trước đó, như intv đã đưa tin vào ngày 24 tháng 8, chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai quận Sơn Trà.
Có báo cáo về việc phát hiện hàng chục giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trong các hồ sơ đang xử lý đã bị mất.
Số giấy tờ này bị bà Dương Thị Ngọc Anh, chuyên viên xử lý hồ sơ của chi nhánh.
Tự ý lấy cho bà Đào Thị Như Lệ mượn, sau đó không đòi lại được.
Thời gian trước đó, bà Anh và bà Lệ đã có mối quan hệ trong làm ăn kinh doanh bất động sản.
Cho vay mượn tiền huy động vốn.
Ngày 29 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ đối với hai cá nhân liên quan đến vụ việc.
Làm mất 22 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai quận Sơn Trà.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu vừa triệt xóa một điểm đánh bạc.
Dưới hình thức ghi số đề tại nhà, thu giữ trên 250 triệu đồng.
Qua tin tố giác của quần chúng nhân dân, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Phước Long.
đã bắt quả tang nguyễn thị loan sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
1976, trú tại xã Hưng Phú, huyện Phước Long, đang nhận phơi đề từ một người khác.
Tiến hành khám xét, lực lượng công an tạm giữ 10 tờ giấy, một quyển tập học sinh có ghi hệ thống các con số.
Nghi là phơi số đề, số tiền trên 250 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
và ngay sau đây chúng ta sẽ tiếp tục
Cùng điểm qua một số nội dung đáng chú ý trên các báo số ra sáng nay.
Với phần trình bày của biên tập viên Thu Trang.
Xin mời chị Thu Trang.
Vâng ạ, xin cảm ơn biên tập viên Thu Hương.
Thưa quý vị, kể từ 0 giờ ngày 5 tháng 9.
Đà Nẵng đã chuyển trạng thái áp dụng các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 mới.
Trong đó chỉ cho phép hoạt động lưu trú được hoạt động trở lại.
Và tạm dừng các dịch vụ khác tại các cơ sở khách sạn, cơ sở lưu trú.
Và cho phép nhà hàng quán ăn phục vụ bán qua mạng.
Người dân thành phố Đà Nẵng đã hạn chế ra khỏi nhà nếu không cần thiết.
Bắt buộc phải đeo khẩu trang khi đi ra khỏi nhà.
Giao tiếp làm việc tại nơi công cộng, công sở, trường học, bệnh viện.
Cơ sở sản xuất kinh doanh dịch vụ nơi đông người trên phương tiện công cộng.
Yêu cầu thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.
Giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc tối thiểu 1 mét.
Và không được tập trung quá 20 người tại nơi công cộng.
Ngoài phạm vi công sở, trường học và bệnh viện.
Vẫn tiếp tục tạm dừng các hoạt động lễ hội, nghi lễ tôn giáo, tín ngưỡng.
Thờ tự, giải đấu thể thao, sự kiện tập trung quá 20 người.
Tại nơi công cộng, sân vận động và các sự kiện lớn chưa cần thiết.
Không tổ chức ăn uống tập thể như là đám hiếu, đám hỉ, tiệc liên hoan, tân gia.
Tập trung quá 20 người, khuyến khích người dân tổ chức đơn giản.
Gọn nhẹ và không tập trung đông người.
Thông tin trên báo Lao động số ra ngày hôm nay cho biết là.
Cục Hàng không Việt Nam đã đề xuất với Bộ Giao thông Vận tải.
Từ ngày 15 tháng 9 năm 2020 sẽ mở lại 6 đường bay quốc tế.
Việc có thể triển khai kế hoạch khai thác trở lại 6 đường bay quốc tế.
Theo kiến nghị của Cục Hàng không Việt Nam đặt ra yêu cầu rất lớn.
Đối với công tác chuẩn bị các cơ sở dùng làm khu cách ly có thu phí.
Tại các địa phương, đặc biệt là phải đảm bảo yêu cầu số lượng tối thiểu.
Vào mỗi thời điểm đáp ứng lượng khách nhập cảnh của 2 tuần liên tiếp.
Theo các quy định về cách ly.
Phó Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam, ông Võ Huy Cường cho biết.
Với kế hoạch khai thác lại 6 đường bay quốc tế, dự kiến số lượng hành khách.
Nhập cảnh hàng tuần vào khoảng 5 khách.
Để triển khai kế hoạch khai thác, Cục Hàng không Việt Nam đã kiến nghị.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Bộ Y tế công bố các yêu cầu về kiểm dịch y tế.
Bắt buộc đối với hành khách khi nhập cảnh và công bố danh sách.
Phòng xét nghiệm Real Time PCR do chính phủ Việt Nam phê duyệt.
Để thông báo với các đối tác và hành khách.
Thưa quý vị, Sở Y tế Hà Nội đã khuyến cáo người dân là cần.
Nghiêm túc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo nguyên tắc 5K.
Đó là đeo khẩu trang, khử khuẩn, không tập trung đông người, khai báo y tế.
Giữ khoảng cách khi tiếp xúc với người khác.
Nếu Hà Nội giữ được 12 ngày nữa không có ca mắc ngoài cộng đồng.
Thì các ổ dịch tại Hà Nội sẽ kết thúc.
Nhận định vẫn còn ca bệnh ngoài cộng đồng tại các địa phương.
Và Hà Nội còn nguy cơ mắc dịch.
Đồng chí Ngô Văn Quý, Phó Chủ tịch UBND tp khẳng định.
Thành phố xác định việc chống dịch là nhiệm vụ lâu dài.
Do đó, các địa phương đơn vị tiếp tục thực hiện nghiêm túc các phần việc.
Như vận động tuyên truyền người dân phòng chống dịch theo tinh thần 5K.
Chủ động giám sát các ca bệnh, tổ chức ra soát, truy vết những trường hợp liên quan.
Phó Chủ tịch UBND tp yêu cầu Sở Y tế tăng cường kiểm tra công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Hiện tại Hà Nội còn một bệnh viện ở mức an toàn thấp.
Phải được nâng cấp theo tiêu chí an toàn.
Hai bệnh viện không bảo đảm phải dừng hoạt động cần sớm được khắc phục.
Và liên quan đến vụ án nâng khống giá thiết bị y tế tại Bệnh viện Bạch Mai.
Đại diện Bộ Công an cho hay là hệ thống robot đã hỗ trợ phẫu thuật thần kinh.
Ở Bệnh viện Bạch Mai được nhập khẩu với giá là 7,4 tỷ đồng cả thuế.
Tuy nhiên thì các đối tượng đã câu kết với nhau nâng khống giá.
Lên là 39 tỷ đồng.
Theo Thiếu tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Kết quả điều tra bước đầu cho thấy một số cá nhân tại công ty BMS.
Công ty cổ phần thẩm định giá và dịch vụ tài chính VFS.
Có thủ đoạn gian dối câu kết hợp thức các thủ tục.
Để nâng khống lên nhiều lần hệ thống thiết bị y tế.
Cụ thể là trong việc lắp đặt hệ thống robot hỗ trợ phẫu thuật thần kinh.
Tờ khai hải quan đã ghi nhận sản phẩm được nhập khẩu với giá 7,4 tỷ đồng.
Bao gồm cả thuế vat.
Tuy nhiên những người này đã câu kết với nhau nâng khống giá của hệ thống.
Lên 39 tỷ đồng và được hợp thức bằng chứng thư thẩm định giá không có giá trị pháp lý.
Đưa vào hợp đồng liên doanh liên kết với Bệnh viện Bạch Mai. Và tiếp theo chương trình, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý trong Sáng Phương Nam. Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi những tin tức được chúng tôi cập nhật trong bản tin Sáng Phương Nam. Các tin.
Tối ưu được sản phẩm hơn và đưa ra thị trường số lượng lớn hơn. Vào thời điểm những bệnh viện dã chiến tại Đà Nẵng đang gồng mình chống dịch COVID-19.
Những sáng chế như máy nhắc nhở thông minh của câu lạc bộ BK Star có ý nghĩa tinh thần lớn lao.
Hỗ trợ phần nào cho công tác chiến đấu với dịch bệnh của bác sĩ và bệnh nhân tại các vùng tâm dịch.
Chúc cho các thành viên của nhóm BK Star trường Đại học Bách khoa Hà Nội nói riêng.
Và các bạn trẻ trên cả nước nói chung sẽ công hiến nhiều hơn nữa cho nước nhà.
Với tài năng, sức trẻ và tinh thần tương thân tương ái cao cả.

các bạn cố lên việt nam quyết định chiến thắng tại dịch